Mà chúng tôi ghi nhận trong khu vực nội đô thành phố Hà Nội.
Thay vì lập chốt cố định, lực lượng cảnh sát giao thông đã bố trí các tổ tuần tra trên đường để phát hiện vi phạm về nồng độ cồn.
Đối với trường hợp này, sau khi phát hiện những dấu hiệu bất thường, lực lượng chức năng đã ngay lập tức đưa người và phương tiện giao thông về trụ sở để kiểm tra.
Kết quả cho thấy máy đo báo 0,322 mg trên một lít khí thở.
Với mức vi phạm trên, lái xe sẽ bị xử phạt từ 4 đến 5 triệu đồng.
Tước giấy phép lái xe từ 16 đến 18 tháng.

Những lý do như vậy khá quen thuộc khi người điều khiển bị các cơ quan chức năng xử lý vi phạm.
Điều này cũng đang tiềm ẩn nhiều nguy cơ dẫn đến các vụ tai nạn giao thông.
Bởi đã sử dụng rượu bia thì điều khiển phương tiện sẽ khó mà chính xác so với khi tỉnh táo.
Hơn nữa, chính vì mức phạt hành chính cao nên nhiều trường hợp dù biết mình vi phạm nên đã gây khó khăn trong công tác xử lý vi phạm.
Và đây là một trường hợp điển hình.
Dù bị lực lượng chức năng kiểm tra, nhưng người đàn ông này liên tục tỏ thái độ không hợp tác.
Đồng thời liên tục tỏ ra chây ì, không chấp hành yêu cầu của lực lượng chức năng. Đây cũng chính là một trong những.
không chấp hành yêu cầu của lực lượng chức năng

Để xử lý đúng quy định.
Dù chế tài xử phạt đối với các hành vi trên là không nhỏ.
Nhưng thực tế cho thấy vẫn còn không ít người điều khiển phương tiện vẫn cố tình vi phạm.
Trong đợt ra quân dịp cuối năm vừa qua.
Chỉ trong 5 ngày, lực lượng cảnh sát giao thông cả nước đã xử lý hơn 1.000 trường hợp vi phạm về nồng độ cồn.
Tạm giữ hàng trăm phương tiện.
Thời điểm Tết Nguyên đán, tần suất tham gia giao thông tăng cao.
Đặc biệt những dịp này.
Tình trạng sử dụng rượu bia cũng tăng cao do nhu cầu gặp gỡ tăng.
Từ đó xuất hiện tình trạng nhiều người vẫn điều khiển phương tiện giao thông sau khi uống rượu bia.
Hành vi này chính là nguyên nhân trực tiếp gây ra các vụ tai nạn giao thông.
Chính vì vậy, bên cạnh công tác xử lý vi phạm.
Lực lượng chức năng cũng tập trung tuyên truyền đến người dân.
Về hành vi sử dụng rượu bia khi tham gia giao thông.
Trong các biện pháp phòng chống dịch.
Có thổi nồng độ cồn với ống tre và chỉ sử dụng một lần.
Đối với lái xe vi phạm.
Còn những trường hợp lái xe không vi phạm.
Anh em cơ quan cũng chức năng cũng là tuyên truyền.
Và tuyên truyền lái xe.
Về hành vi vi phạm nồng độ cồn.
Xử lý rất là nặng.
Và đặc biệt là trong thời điểm ra quân.
Và cũng như là cao điểm.
Không chỉ là vi phạm nồng độ cồn.
Tình trạng người dân vi phạm an toàn giao thông.
Không tuân thủ.
Biển báo cũng xảy ra thường xuyên.
Đây là hình ảnh ghi nhận được.
Tại ngã ba Phạm Văn Đồng, Trần Cung.
Đoạn lối xuống của đường vành đai 3 trên cao.
Một xe, hai xe.
Rồi tạo thành hiệu ứng đám đông.
Bất chấp biển báo cấm rẽ phải.
Quay đầu để đi ngược chiều như thế này.
Việc xe máy đi ngược chiều.
Vốn đã trở thành thói quen khó bỏ.
Song nghịch lý đường càng to.
Càng được mở rộng.
Thì hành vi lại càng diễn ra phổ biến.
Hành vi đi ngược chiều của xe máy.
Là hành vi tuyệt đối không thể chấp nhận được.
Mỗi khi có những cái hạ tầng giao thông mới.
Ví dụ như là đường trên cao.
Hoặc là các nhánh lên xuống.
Nó được hình thành.
Thì chắc chắn là cái việc điều hành giao thông của các.
Ở các khu vực đó nó thay đổi.
Và cái tuyến đi lại của các phương tiện.
Đặc biệt là xe máy nó cũng sẽ thay đổi.
Những trường hợp tạt đầu ô tô và đi ngược chiều.
Sẽ rất dễ xảy ra va chạm giữa xe máy và xe ô tô.
Trong trường hợp đó.
Những người điều khiển xe máy.
Chắc chắn sẽ bị thương.
Có thể gây thương tích nặng.
Và thậm chí có thể tử vong.
Khu vực này là ngã tư Trần Cung, Phạm Văn Đồng.
Người dân chỉ cần đi qua ngã tư.
Là có thể về đến nhà.
Song từ khi nhánh lên xuống của cầu vượt.
Được hình thành.
Với tâm lý ngại đi xa.
Các phương tiện xe máy đã tìm lối đi tắt.
Thậm chí là tạt đầu ô tô như thế này.
Nếu không làm chủ.
Được tốc độ, tai nạn chắc chắn sẽ xảy ra. Bây giờ mà bắt người ta đi lên tận
tài nạn chắc chắn sẽ xảy ra
Dịp Tết là thời điểm.
Tình trạng giao thông diễn biến phức tạp.
Khó có thể chắc chắn được rằng.
Mình không thể xảy ra tai nạn giao thông.
Chính vì thế.
Việc đề phòng là điều luôn cần thiết.
Để hạn chế rủi ro.
Khi tham gia giao thông dịp Tết Nguyên đán 2024.
Người dân cần lưu ý.
Tuyệt đối không lái xe.
Khi đã sử dụng rượu bia.
Các chất có cồn.
Chấp hành nghiêm chỉnh luật giao thông.
Đội mũ bảo hiểm theo quy định.
Không vượt đèn đỏ.
Không vượt quá tốc độ.
Và đặc biệt là không lạng lách, đánh võng.
cảm ơn các bạn đã theo dõi